Dài liên tục từ nay đến hết ngày 18 tháng 8, vì thế từ hôm nay trên hệ thống sông Bắc Bộ và Bắc Trung Bộ sẽ xuất hiện một đợt lũ.
Biên độ lũ lên trên hệ thống sông Hồng, Thái Bình, sông Hoàng Long từ 2 cho tới 4 m, các sông ở Thanh Hóa, Nghệ An là từ 3 cho tới 7 m.
Trong đợt lũ này, đỉnh lũ trên sông Đà, sông Thao, sông Hoàng Long, sông Bùi và thượng lưu sông Mã có khả năng lên mức báo động 2 đến báo động 3.
Riêng sông Bưởi lên mức báo động 3 và trên báo động 3, hạ lưu sông Mã ở mức báo động 1 đến báo động 2 và thượng lưu sông Thái Bình là ở mức báo động 1.
Nguy cơ rất cao xảy ra sạt lở đất và lũ quét, đặc biệt tại các tỉnh như Lai Châu, Điện Biên, Sơn La, Hòa Bình, Yên Bái, Phú Thọ, Quảng Ninh, Lạng Sơn, Cao Bằng và Thanh Hóa, Nghệ An của Trung Bộ.
Kèm theo đó là khả năng ngập úng tại các vùng trũng thấp ở khu vực đồng bằng Bắc Bộ và các khu vực đô thị như là Hà Nội, Hòa Bình, Ninh Bình, Nam Định, Hà Nam, Hưng Yên, Hải Dương, Quảng Ninh, Hải Phòng, Thanh Hóa và cả Nghệ An.
Do mưa lớn kéo dài suốt cả ngày nên nhiệt độ ngày hôm nay ở Bắc Bộ cũng như Bắc Trung Bộ không cao, sẽ phổ biến trong khoảng là 26 cho tới 28 độ.
Bão số 4 suy yếu, mức độ hút gió Tây Nam vì thế cũng yếu hơn, nên mưa rông tại các tỉnh phía Nam sẽ có.
Xu hướng giảm dần. Dự báo trong ngày hôm nay, cả hai khu vực Tây Nguyên cũng như là khu vực Nam Bộ.
Sẽ có mưa nắng đan xen. Mức nhiệt cao nhất cho ngày hôm nay tại các tỉnh Tây Nguyên sẽ là 26 cho đến 29 độ.
Và khu vực Nam Bộ mức nhiệt sẽ là từ 31 cho tới 33 độ.
Và sau đây là dự báo thời tiết trong 3 ngày tại các khu vực trên cả nước.